Chiều ngày 9 tháng 8 tại Hà Nội, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam tổ chức họp báo giới thiệu hội nghị sơ kết và tôn vinh điển hình tiên tiến 5 năm thực hiện cuộc vận động phát huy truyền thống, cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ, gắn với học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh 2014-2019.
Hội nghị được tổ chức nhằm rút ra bài học kinh nghiệm để tiếp tục nâng cao chất lượng, hiệu quả thực hiện cuộc vận động gắn với đẩy mạnh học tập, làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Qua đó góp phần xây dựng tổ chức Đảng, cơ quan, đơn vị vững mạnh toàn diện, các tổ chức quần chúng vững mạnh xuất sắc, hướng tới kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh 1969-2019.
Lễ tôn vinh điển hình tiên tiến sẽ được tổ chức vào sáng ngày 15 tháng 8 tại Hội trường Bộ Quốc phòng.
Dịp này, Bộ Quốc phòng tặng bằng khen cho 203 tập thể và cá nhân điển hình tiên tiến, tiêu biểu trong huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu, nghiên cứu khoa học, lao động sản xuất.